Đi lại của hành khách, trong đó có đầu tư nâng cấp sân đỗ ô tô. Dịch vụ sân đỗ ô tô được hình thành trên cơ sở các công trình kết cấu hạ tầng giao thông nội cảng.
Bao gồm đường nội cảng, đường tầng, cầu cạn, sân đỗ ô tô đón trả khách, sân đỗ ô tô chờ đón khách.
Được xây dựng và đầu tư bằng nguồn vốn tự có của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, việc thu phí dịch vụ sân đỗ ô tô nhằm để bù đắp chi phí đầu tư và chi phí hoạt động liên quan đến dịch vụ sân đỗ ô tô đã và đang bộc lộ nhiều bất cập.
Trong chuyên đề Giao thông kết nối hôm nay, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nội dung này. Công ty cổ phần đầu tư TCP, đơn vị đầu tư nhà giữ xe trong sân bay.
Tân Sơn Nhất cho biết, thực hiện theo quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 12.
Giá vé giữ xe đối với ô tô, xe máy có sự điều chỉnh. Theo mức giá mới, xe máy trong 4 giờ đầu là 6.000 đồng mỗi lượt, giá cũ là 5.000 đồng trong 8 giờ. 4 giờ tiếp theo là 1.000 đồng. Như vậy, giá giữ xe máy không chỉ tăng so với mức giá cũ mà thời gian tính cũng rút ngắn hơn. Với ô tô 4 tới 8 chỗ, trong 90 phút đầu 20.000 đồng, giá cũ 15.000 đồng giờ đầu.
Mỗi giờ tiếp theo tính thêm 5.000 đồng.
Ô tô 9 tới 25 chỗ, 40 đồng trong 90 phút đầu, giá cũ 30 đồng một giờ.
Sau đó mỗi giờ tính thêm 15 đồng.
Sau khi chủ đầu tư có tờ trình kiến nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định cho phép nhà xe trong sân bay Tân Sơn Nhất.
Được tăng giá vé giữ xe và tính theo giờ.
Đây là trường hợp đầu tiên được chính quyền thành phố phê duyệt mức giá riêng.
Do đơn vị này đầu tư giữ xe bằng nguồn vốn ngoài ngân sách.
Tiếp theo là một quy định mới mà Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đưa ra.
Với xe taxi hoạt động khai thác tại sân bay Nội Bài là phải có niên hạn không quá 6 năm.
Ngay lập tức nhiều ý kiến cho rằng tiêu chuẩn trái với quy định của chính phủ.
Vậy tiêu chuẩn niên hạn taxi mà cảng hàng không quốc tế Nội Bài đưa ra liệu đã có thỏa đáng?
Theo đó, cảng hàng không Nội Bài quy định các xe được nhượng quyền khai thác tại cảng có tuổi khai thác không quá 6 năm.
Kể từ ngày được cấp giấy chứng nhận đăng ký xe lần đầu, để có thể bảo đảm chất lượng xe phục vụ tại sân bay.
Lý do đơn vị này đưa ra quy định là vì sân bay Nội Bài cách xa trung tâm Hà Nội.
Tần suất hoạt động phương tiện cao, trung bình mỗi xe chạy 3 tới 4 chuyến một ngày.
Cự ly hoạt động từ 250 tới 350 km một ngày, tương đương 90.000 km một năm.
bằng ô tô cá nhân hoạt động 6 năm trong thành phố.
Ngay lập tức nhiều doanh nghiệp vận tải taxi đã lên tiếng phản đối.
vì cho rằng tiêu chuẩn trái với quy định của chính phủ.
Trong khi để được nhượng quyền khai thác, các hãng taxi đang phải tuân thủ quy định.
Mà cảng hàng không quốc tế Nội Bài đưa ra thì quyền lợi của hãng vẫn chưa được bảo đảm.
Tham gia thì sân bay quốc tế Nội Bài cũng có những cái bộ tiêu chuẩn lựa chọn các doanh nghiệp taxi. Thì chúng tôi vẫn đáp ứng đủ những cái tiêu chuẩn của cảng không quốc tế Nội Bài và được cảng không quốc tế Nội Bài nhượng quyền khai thác vận chuyển hành khách.
trong khi để được nhượng quyền khai thác các hãng taxi đang phải tuân thủ quy định mà cảng hàng không quốc tế nội bài đưa ra thì quyền lợi của hãng vẫn chưa được bảo đảm
Một số chuyên gia cho rằng tiêu chuẩn xe không quá 6 năm mới được phục vụ tại sân bay Nội Bài là trái quy định.
Về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Cái việc mà sân bay Nội Bài tự đặt ra cái niên hạn đời xe chạy taxi đấy là hoàn toàn trái luật.
Và đã trái luật thì phải sửa, bởi vì cái Nghị định 86 mà Thủ tướng Chính phủ ký ban hành là niên hạn taxi ở thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là 8 năm, còn ở các tỉnh là 12 năm.
Vậy thì bây giờ khi cái mục tiêu của sân bay Nội Bài chúng tôi cho cũng là một mục tiêu tốt.
Mục tiêu là làm cho chất lượng phương tiện nó tốt hơn để phục vụ khách trong nước và ngoài nước tốt hơn.
Tuy nhiên, khi đặt ra các cái giải pháp thì cần phải nghiên cứu về luật kỹ hơn.
Có làm như thế thì xã hội mới ổn định.
Nếu như mỗi đơn vị vận tải, mỗi địa phương cứ đặt ra một cái luật riêng thì chắc chắn là xã hội sẽ rối loạn.
Tôi đang hoàn toàn suy nghĩ với các vị là khi có cái cát cứ đó, đúng không ạ? Có cát cứ đó thì sẽ sinh ra lợi ích về quyền lực đầu tiên.
Quyền lực cho nên người ta ra văn bản đó.
Và người ta mới bắt các loại phương tiện thực hiện theo ý chủ quan người ta tới 70-80.
Đấy, sinh ra thứ nhất là cái quyền lực.
Mà đã ra quyền lực thì dẫn đến lợi ích nhóm về kinh tế.
Mà lợi ích nhóm kinh tế thì sẽ có những cái rất khó xử lý đối với cái việc mà của các cái doanh nghiệp.
Mà doanh nghiệp không chấp hành thì bị xử lý, bị phạt.
Nghị định 86/2014 của Chính phủ về kinh doanh vận tải bằng ô tô quy định.
Taxi hoạt động trên địa bàn Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh có niên hạn 8 năm, các địa phương khác 12 năm.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải có văn bản gửi Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Yêu cầu cảng này phải điều chỉnh quy định về niên hạn xe taxi hoạt động tại đây.
Theo đúng quy định của Nghị định 86.
Yêu cầu cảng hàng không Nội Bài sẽ phải điều chỉnh niên hạn xe taxi được phép khai thác tại cảng là 8 năm.
Thay vì 6 năm như hiện nay.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Ra soát tất cả các cảng hàng không trên toàn quốc, nếu có quyết định về niên hạn xe taxi không phù hợp.
Khẩn trương điều chỉnh theo đúng quy định tại Nghị định 86.
Báo cáo kết quả về Bộ Giao thông Vận tải trước 31 tháng 12 năm 2020.
Nâng cao chất lượng dịch vụ phục vụ người tiêu dùng tốt hơn là mục đích của mọi sân bay.
Và việc sân bay Nội Bài đưa ra quy định trên không nằm ngoài mục đích ấy.
Nhưng quy định nào cũng cần phải dựa trên các quy định của pháp luật.
Mới đây, Thanh tra Chính phủ vừa ban hành kết luận thanh tra về việc quản lý sử dụng vốn.
Tài sản, cổ phần hóa, thoái vốn và tái cơ cấu ACV.
Qua thanh tra phát hiện nhiều vi phạm của ACV trong các lĩnh vực quản lý sử dụng đất.
Cũng như thu dịch vụ phí hàng không.
Kết luận của Thanh tra Chính phủ đã chỉ rõ nhiều sai phạm của ACV.
Trong công tác quản lý sử dụng vốn đất đai tài sản.
Một trong những sai phạm được Thanh tra Chính phủ chỉ ra là.
ACV đã thu phí một số dịch vụ phi hàng không không đúng quy định.
Cảng hàng không trên cả nước đang thu tiền dịch vụ đường dẫn vào nhà ga hàng không.
Đối với các ô tô đưa đón trả khách không sử dụng dịch vụ trông giữ xe.
Chỉ tạm dừng dưới 3 tới 5 phút để đón, trả khách.
Với mức giá vé lượt từ 7 tới 30 đồng.
Và vé tháng từ 600.000 đồng tới 1.650.000 đồng một tháng.
chỉ tính riêng trong giai đoạn từ ngày một một hai nghìn mười hai
cho đến ngày ba mươi một mười hai hai nghìn mười năm
Tổng doanh thu từ việc thu phí ra vào 19 trên 21 cảng hàng không.
Là gần.
551 tỷ đồng.
Nội dung kết luận chỉ rõ.
Cảng hàng không trên cả nước đang thu tiền dịch vụ đường dẫn vào nhà ga hàng không.
Đối với các ô tô đưa đón trả khách là không đúng quy định pháp luật.
Về đất đai do không phải nộp tiền sử dụng đất.
Trách nhiệm thuộc về ACV và 21 cảng hàng không.
Việc thu không đúng quy định luật đất đai, luật hàng không dân dụng này.
Tuy mang lại lợi ích cho ACV, cho nhà nước khi ACV chưa cổ phần hóa.
Nhưng vi phạm nghiêm trọng các quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại cho hành khách và hiện chưa có hướng khắc phục triệt để.
Theo thanh tra Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải phải có trách nhiệm.
Quy định chi tiết về cung cấp dịch vụ phi hàng không.
Tuy nhiên, đến thời điểm thanh tra, Bộ Giao thông Vận tải vẫn chưa có quy định.
Hướng dẫn cụ thể việc thu phí nhượng quyền khai thác dịch vụ phi hàng không.
Bên cạnh đó, ACV giao các đơn vị trực thuộc thực hiện việc thu phí nhượng quyền khai thác.
Các dịch vụ phi hàng không nhưng không quy định cụ thể.
Thống nhất về đối tượng, phương pháp tính, mức thu cho từng cảng hàng không.
Có 7 trên 22 cảng hàng không sân bay thu phí nhượng quyền khai thác dịch vụ phi hàng không.
Mang tính tự phát, tự ý định đơn giá thuê, thiếu vai trò quản lý nhà nước.
Và giám sát của Bộ Giao thông Vận tải với số tiền thu về trong 2 năm.
là gần 103 tỷ đồng.
Bốn trên 22 cảng hàng không sân bay thu phí nhượng quyền dịch vụ phi hàng không.
Làm thất thu cho doanh nghiệp và ngân sách nhà nước.
Kết luận của Thanh tra Chính phủ chỉ rõ trách nhiệm thuộc về Bộ Giao thông Vận tải.
Nâng cao chất lượng dịch vụ phục vụ người tiêu dùng tốt hơn là mục đích của mọi sân bay.
Tuy nhiên, quy định như thế nào cũng cần phải dựa trên các quy định của pháp luật.
Và để làm rõ hơn những nội dung này cũng như hướng khắc phục.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Ngọc Đông, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn Thứ trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn.
Trong chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Thứ trưởng, mới đây thì Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã đưa ra quy định.
Là những xe taxi được phép hoạt động khai thác tại sân bay do đơn vị này quản lý.
Thì phải có niên hạn không quá 6 năm.
Và quan điểm của Bộ Giao thông Vận tải về vấn đề này như thế nào ạ?
Theo luật giao thông đường bộ thì quy định là Chính phủ quy định về niên hạn.
Của các phương tiện giao thông và quy định về điều kiện kinh doanh của vận tải.
Theo cái quy định đó thì Nghị định 86 cũng xác định là đối với xe.
Taxi ở các đô thị đặc biệt, đặc biệt gồm có Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và một số đô thị lớn.
Thì là 8 năm và ở các cái tỉnh khác là 12 năm.
Việc đưa ra cái quy định này chúng tôi đã có sau khi có kết luận của thanh tra.
Và trên cơ sở cái quy định hiện hành thì Bộ đã giao cho Cục Hàng không.
Yêu cầu Tổng ty Cảng hàng không Việt Nam sẽ căn cứ vào quy định đó.
Để có cái quy định phù hợp với lại quy định pháp luật.
Vào ngày 1 tháng 12 năm 2017 thì cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Bắt đầu tăng phí và giá phí cho các loại xe đưa đón khách tại cảng.
Vậy thì dựa vào quy định nào để có thể tăng phí và giá phí này, thưa Thứ trưởng?
Thực chất là về giá dịch vụ hoạt động ở khu vực sân bay.
Đây là liên quan đến giá dịch vụ phi hàng không theo luật giá và luật hàng không.
Và theo cấp thẩm quyền thì là doanh nghiệp sẽ là người lập và xây dựng cái giá này.
Và phải là trình cho cấp thẩm quyền là các địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố và qua Hội đồng nhân dân.
Để xác định các cái khung giá, mức giá.
Và để có cái công bố và thực hiện cái việc thu dịch vụ phí này.
Đối với lại sân bay Tân Sơn Nhất thì đã có cái ý kiến của Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh và ACV tổ chức thu những dịch vụ.
Vừa rồi Thanh tra Chính phủ đã có kết luận về hoạt động tại các.
Hàng không, trong đó nêu rõ sai phạm trong việc thu phí gửi xe ô tô tại cảng.
Cụ thể là 21 trên 22 cảng hàng không trên cả nước.
Đang thu tiền dịch vụ đường dẫn vào nhà ga hàng không.
Đối với các ô tô đưa đón trả khách là không đúng quy định về luật đất đai.
Do không phải nộp tiền sử dụng đất.
Bộ sẽ xử lý sai phạm này như thế nào?
Và trách nhiệm của cảng hàng không đến đâu trong việc để xảy ra sai phạm, thưa Thứ trưởng?
Thực chất là cũng tôi nhận được các cái giải trình của Tổng ty Cảng hàng không Việt Nam.
Khi mà nhận được ý kiến kết luận của thanh tra Chính phủ.
Và Bộ Giao thông có báo cáo lên Thủ tướng Chính phủ.
Đối với thông lệ quốc tế thì cũng có những sân bay trên thế giới.
Họ thu cả cái dịch vụ là dừng đỗ và dịch vụ là đỗ gửi xe.
Thế về hai cái giá dịch vụ này thì là theo quy định của luật giá.
Thì đó là cái giá dịch vụ mà phi hàng không.
Do đó là doanh nghiệp sẽ thu trên cơ sở để bù lại cái chi phí hoạt động.
Có vấn đề liên quan đến vấn đề là.
Tổng ty Cảng không được giao cái hạ tầng, cái đất đó và hạ tầng đó.
Nhưng mà họ có xây dựng các cái đường, các cái cơ sở vật chất, ví dụ như bãi đỗ trong đó.
Nên cái việc là thu phải theo đúng quy định là nguyên tắc phải hoàn lại cái phần đầu tư và chi phí.
Thì đây là những phần mà giải thích của Tổng ty Cảng hàng không.
Để cho cái cơ quan thanh tra và các cơ quan.
Thì chúng ta cho rằng là cũng có nói là đã giao đất thì là không thu.
Trên đó để kinh doanh thì cái việc thu để cho bù đắp.
Cái phần đầu tư cũng là một cái phù hợp và tương đối phù hợp với thông lệ quốc tế.
Một lần nữa xin cảm ơn Thứ trưởng đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Đến đây chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chương trình Giao thông kết nối.
Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email giao thông kết nối thng@gmail.com.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.